Sau khi chính quyền chức năng đã thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp, trong vài tháng qua, tình trạng chặt phá rừng tại vườn quốc gia Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn đã tạm lắng.
Thế nhưng những ngày gần đây tại khu vực này, việc chặt phá rừng, đặc biệt là khai thác cây gỗ nghiến lại tiếp tục tái diễn.
Thậm chí có cây tuổi đời đã vài trăm năm nhưng vẫn bị đốn hạ, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cây gỗ nghiến này được tổ tuần tra hạt kiểm lâm vườn quốc gia Ba Bể phát hiện vào ngày 14 tháng 12 năm 2017, có đường kính khoảng 1 mét bị chặt hạ.
Vị trí được xác định tại khoảnh 4 tiểu khu 71, tên gọi của người dân địa phương là khu vực Lùng Chuông, thuộc phân khu bảo vệ nghiêm ngặt của vườn quốc gia Ba Bể.
Tổng khối lượng gỗ bị chặt hạ lên đến gần 10,4 mét khối, phần cành cũng đã bị lâm tặc xẻ thành từng khúc nhỏ.
Điều đáng nói, cây nghiến này bị các.
Đối tượng lâm tặc chặt hạ ngay gần mặt hồ Ba Bể.
Vị trí này mỗi ngày có hàng trăm lượt xuồng chở khách tham quan du lịch đi qua đây.
Đây là cây nghiến mới nhất bị chặt hạ ở trong vườn quốc gia Ba Bể.
Như quý vị có thể thấy là những cái chiếc lá của cây nghiến này thì vẫn còn xanh.
Và cái vị trí từ cái lòng hồ Ba Bể cho đến đây thì nó cũng chỉ cỡ chừng khoảng 50 mét.
Điều này càng chứng tỏ là cái sự tinh vi và sự táo tợn của các đối tượng lâm tặc ở đây.
Cây gỗ này bị đốn hạ trong khi lực lượng kiểm lâm không hề hay biết.
Cho tới khi có nguồn tin báo của người dân địa phương.
Trên thân và gốc cây cũng chưa được đánh số thứ tự hay ngày tháng năm theo quy định.
Phóng viên đã liên lạc với ông Bùi Văn Quang, quyền giám đốc vườn quốc gia Ba Bể.
Về thực trạng rừng trong vườn quốc gia hiện nay.
Tuy nhiên, ông Quang khẳng định rừng vẫn giữ ổn định từ tháng 7 năm 2017 cho đến nay. Về cái công tác bảo vệ rừng hiện nay như thế nào anh? Được thực hiện như thế nào ạ? À, công tác bảo vệ rừng thì vẫn thường xuyên thôi. Tức là rừng bây giờ vẫn ổn chứ đúng không anh? Rừng từ tháng 7 đến giờ là ổn. À, thời điểm này vẫn không có cây.
Tính riêng từ đầu năm 2017 đến nay, đã có khoảng 30 cây gỗ nghiến bị chặt hạ.
Tổng số gỗ bị chặt hạ lên đến gần 250 mét khối.
Theo báo cáo của Vườn Quốc gia Ba Bể, số vụ chặt phá rừng tại vườn năm sau luôn cao hơn năm trước.
Điều này rất đáng quan ngại.
Nếu không có những biện pháp.
Quyết liệt nhằm bảo vệ rừng.
Một điểm chung nhất của các vụ phá rừng gần đây tại Bắc Kạn.
Đó là mỗi khi cây nghiến nào bị hạ xuống thì lực lượng đầu tiên phát hiện ra.
Chính là người dân chứ không phải là các cơ quan chức năng hay là kiểm lâm vườn quốc gia Ba Bể.
Mặc dù biết thì diện tích tại vườn quốc gia hiện nay là khá bao la và rộng lớn.
Và cái lực lượng kiểm lâm thì cũng khá là mỏng.
Nhưng mà tuy nhiên thì với những cái biện pháp của tỉnh Bắc Kạn từ đầu năm đến nay.
Để ngăn chặn tình trạng phá rừng thì dường như là vẫn chưa thực sự hiệu quả.
Bởi tình trạng phá rừng thì vẫn tái diễn như thế này.
Người dân và dư luận cho rằng là cái trách nhiệm đầu tiên thì thuộc về vườn quốc gia Ba Bể.
Bởi đây là cái nơi mà quản lý trực tiếp vườn quốc gia.
Và cái trách nhiệm này thì cũng cần được làm rõ hơn.
Để tránh cái tình trạng là rừng vẫn tiếp tục bị chảy máu.